Người dân đã tự đầu tư, đóng góp chi phí để mang điện về gia đình. Đến năm 2016 và 2017, sau khi chuyển giao lưới điện cho công ty điện lực Lạng Sơn quản lý, hệ thống lưới điện đã được ngành điện tiếp nhận, cải tạo và nâng cấp.
Từ đó bảo đảm điện được vận hành ổn định, phục vụ cho các hoạt động đời sống, sản xuất và kinh doanh của các gia đình.